Thực chất, tất cả hạt dẻ Mỹ tại đây đều là hàng Trung Quốc. Tàu cao cấp nhưng mà tất cả là tàu hết, không có Mỹ. Có đề thôi chứ còn không có Mỹ đâu. Hạt dẻ cười có nguồn gốc từ Ba Tư và đang được trồng nhiều ở Thổ Nhĩ Kỳ, Hy Lạp, Mỹ.
Màu sắc đặc trưng của loại hạt này hơi ngả vàng hoặc nâu.
Tuy nhiên, phần lớn hạt dẻ cười có xuất xứ từ Trung Quốc lại có màu trắng rất bắt mắt.
Những sản phẩm như vậy thường đã qua xử lý tẩy trắng.
một người chuyên bán buôn nhãn tại chợ nông sản khói châu hương yên cũng xác nhận
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của phóng viên chương trình Thực phẩm sạch hay bẩn, thì nhãn lồng Hưng Yên vẫn chưa thực sự vào vụ. Dọc các đường phố hoặc tại các chợ Hà Nội, không khó để mua nhãn.
kỳ lệ thu mới được khoảng ba mươi mười mới được ba mươi ba bảy nữa
bây giờ đến cuối tháng này là chảy được kỳ lệ năm mươi
khi chúng tôi hỏi mua nhãn tại một cửa hàng ở khói châu giá bán lẻ nhãn lồng hương yên hiện tại cũng khá đắt
cuối tháng tám đầu tháng chín hàng năm mới là mùa của nhãn lồng hương yên
bên cạnh đó vì năm nay năng suất thấp

Nhãn tại Khoái Châu vẫn chưa chín rộ, giá bán buôn tại vườn cũng ở mức khá cao, từ.

Giá nhãn lồng Hưng Yên ở mức khá cao. Vậy bao nhiêu phần trăm nhãn đang bán trên thị trường Hà Nội là
Như vậy, chắc chắn không ít nhãn được bán tại Hà Nội được gắn mác nhãn Hưng Yên mà lại không phải là nhãn Hưng Yên.
Vậy thực chất nhãn này là từ đâu?
Mời quý vị theo dõi chương trình tiếp theo của chúng tôi để có thông tin chính xác nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại!